Với các địa phương trên cả nước, thời điểm này, tỉnh Lâm Đồng đã chuẩn bị sẵn sàng.
Cho việc tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 tại địa phương.
Diễn ra an toàn, nghiêm túc.
Kỳ thi năm nay, tỉnh Lâm Đồng có gần 14.000 thí sinh đăng ký dự thi.
Toàn tỉnh có 39 điểm thi với hơn 580 phòng thi được bố trí ở tất cả các huyện, thành phố.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lâm Đồng cho biết, cùng với chỉ đạo ôn tập.
Hệ thống kiến thức cho các em học sinh, Sở đã kiểm tra, rà soát.
Bảo đảm điều kiện cơ sở vật chất, bố trí nhân lực phục vụ kỳ thi.
Các điểm thi đều được đặt tại các trường học khu vực thị trấn.
Để thí sinh thuận lợi trong việc đi lại, ăn nghỉ.
Dự kiến ban chỉ đạo kỳ thi sẽ huy động 2.300 người làm nhiệm vụ coi thi.